Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh vừa ra quyết định xử phạt hành chính đối với một thanh niên quê Nam Định.
Tạm trú tại xã Thái Bình, huyện Châu Thành về hành vi lợi dụng mạng xã hội để đưa thông tin sai sự thật.
Vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức với số tiền 10 triệu đồng.
Trước đó, tổ tuần tra lưu động của công an huyện Châu Thành phát hiện nam thanh niên này điều khiển xe trên đường.
Nên yêu cầu dừng xe để kiểm tra thì nam thanh niên không đưa ra được lý do chính đáng.
Nên tổ công tác lập biên bản vi phạm hành chính về hành vi ra đường trong trường hợp không cấp thiết.
Không giấy phép lái xe và đồng thời tạm giữ phương tiện.
Sau đó người này đã dùng tài khoản Facebook có tên Đồ gỗ Tây Ninh đăng bài viết với nội dung.
Bôi nhọ, xúc phạm uy tín danh dự của lực lượng công an.
Qua làm việc, thanh niên trên đã thừa nhận hành vi vi phạm pháp luật.